Vào chiều ngày hôm qua 24 tháng 6, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Tháp đã họp khẩn.
Với các ngành địa phương liên quan về ca nghi mắc SARS-CoV-2 đang điều trị tại khoa nội Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Theo đó, từ 21 h ngày 24 tháng 6, tỉnh Đồng Tháp đã áp dụng biện pháp phong tỏa 7 ngày đối với Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc.
Riêng khu C khoa nội có bệnh nhân dương tính thì phong tỏa 14 ngày.
Trong thời điểm Bệnh viện Đa khoa Sa Đéc áp dụng biện pháp phong tỏa.
Bệnh viện Đa khoa Đồng Tháp là nơi phân tuyến điều trị để tiếp nhận các trường hợp cấp cứu.
Chạy thận nhân tạo để người dân thuận tiện trong việc khám và chữa bệnh.
Các bệnh viện lân cận cũng được huy động để hỗ trợ chuyên môn tối đa.